Đến nay, Việt Nam có 946.043 ca mắc COVID-19, trong đó 835.406 ca đã được chữa khỏi.
Có 10 địa phương đã 2 tuần chưa có F0 lây nhiễm thứ phát.
Toàn bộ xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội phải thực hiện giãn cách xã hội theo cấp độ 4.
Tức là mức độ phòng dịch cao nhất trong vòng một tuần, bắt đầu từ ngày 4 tháng 11.
Sở Y tế Hà Nội vừa thông tin về sự cố y khoa trong tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Tại trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai.
Vào ngày 3 tháng 11, trạm y tế xã Yên Sơn tổ chức tiêm chủng cho các cháu từ 1 đến 6 tháng tuổi trên địa bàn.
Tuy nhiên, trong quá trình tiêm chủng đã xảy ra sự cố cán bộ y tế tiêm nhầm vaccine Comirnaty.
Ngừa COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố đã chỉ đạo khẩn trương chuyển các cháu đến bệnh viện đa khoa Sanh Pôn.
Cơ sở chuyên khoa đầu ngành về nhi của thành phố để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Hiện tại thì tình trạng sức khỏe của các cháu đều đã ổn định.
Một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường sau tiêm.
Không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai đã có chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện và trung tâm và trạm y tế xã Yên Sơn.
Đình chỉ dây truyền tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác đối với các cán bộ y tế trực tiếp tiêm.
Để xem xét trách nhiệm và rà soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn thành phố.
Tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.